Thư viện Khoa học Tổng hợp Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị cá nhân liên quan trong và ngoài thành phố.
Đã tổ chức Ngày hội Văn hóa đọc Đà Nẵng 2019 và ra mắt ô tô thư viện lưu động đa phương tiện.
Ngày hội Văn hóa đọc Đà Nẵng 2019 và ra mắt xe ô tô thư viện lưu động đa phương tiện diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10.
Với nhiều hoạt động sôi nổi như tọa đàm giới thiệu các tác giả tác phẩm, giao lưu giữa các nhà văn, nhà thơ, tác giả với độc giả.
Trưng bày triển lãm, kinh doanh xuất bản phẩm, hội thi xếp sách nghệ thuật dành cho khối trường đại học, cao đẳng và phổ thông trung học.
Đặc biệt là hoạt động trải nghiệm ô tô thư viện lưu động, đa phương tiện.
Ngày hội văn hóa đọc không chỉ khích lệ cộng đồng tham gia đọc sách mà còn góp phần nâng cao dân trí, trí thức và phát triển văn hóa đọc trên địa bàn.